Ngày 16 tháng 1 tại đồn biên phòng Tuyên Bình, huyện Vĩnh Hưng, đồn biên phòng Mỹ Quý Tây, tỉnh Long An.
Lãnh đạo Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh cùng đại diện lãnh đạo các sở ban ngành đến thăm chúc Tết.
Và tặng quà các đơn vị làm nhiệm vụ trên tuyến biên giới Tây Nam thuộc huyện Vĩnh Hưng, Mộc Hóa, thị xã Kiến Tường và Đức Huệ.
Ghi nhận những kết quả của các đơn vị trong năm qua, Xuân Canh Tý năm 2020 đang đến.
Các cấp lãnh đạo chúc cán bộ chiến sĩ các đồn biên phòng, các đơn vị, lực lượng vũ trang đón xuân mới ấm áp, hạnh phúc.
Tiếp tục vững tay súng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tổ chức vui xuân đón Tết nhưng không được quên nhiệm vụ.
Phải sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống, bảo đảm tuyệt đối về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới cho người dân vui xuân đón Tết.